Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định 1016 phê duyệt biên chế công chức hưởng lương từ ngân sách nhà nước.
Của các cơ quan hành chính nhà nước và biên chế của các hội có tính chất đặc thù hoạt động trong phạm vi cả nước năm hai nghìn.
Theo đó, tổng biên chế công chức năm 2019 của các cơ quan tổ chức hành chính nhà nước.
Cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài không bao gồm biên chế của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Biên chế công chức trong các đơn vị sự nghiệp công lập và cán bộ công chức cấp xã.
Biên chế công chức dự phòng và biên chế của các hội có tính chất đặc thù hoạt động trong phạm vi cả nước là 259.598 biên chế.
Cụ thể, biên chế công chức trong các cơ quan tổ chức hành chính nhà nước là 258.163 biên chế.
Trong đó, các cơ quan tổ chức hành chính thuộc bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc chính phủ.
Tổ chức do Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ thành lập mà không phải là đơn vị sự nghiệp công lập, 105.189 biên chế.
Các cơ quan tổ chức hành chính thuộc cơ quan của Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện 151.906 biên chế.
Các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài 1.068 biên chế.
Biên chế công chức dự phòng là 749 biên chế.
Tổng biên chế của các hội có tính chất đặc thù hoạt động trong phạm vi cả nước là 686 biên chế.